Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Nghệ An cho biết, đợt mưa từ ngày 7 tháng 12 đến nay đã gây ngập lụt, thiệt hại lớn cho một số địa phương trong tỉnh.
Toàn tỉnh Nghệ An có 730 căn nhà, 1.500 hecta ngô và rau màu, 244 hecta ao hồ thủy sản bị ngập, đập Khe Ngang bị sạt lở, mưa ngập làm tê liệt nhiều tuyến đường giao thông, khu dân cư tại thành phố Vinh.
Lãnh đạo tỉnh Nghệ An và các ngành địa phương đã trực tiếp chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả và phân công lực lượng thường trực tiếp tục theo dõi, cập nhật diễn biến thời tiết.